Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tại phiên thảo luận chung cấp cao khóa 78 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Kết hợp hoạt động song phương tại Hoa Kỳ.
Ngày 20 tháng 9 năm 2023 tại thành phố New York.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp ông Alex Feldman, giám đốc Đông Nam Á của tập đoàn Boeing.
Ông Alex Feldman cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian làm việc với Boeing.
Bày tỏ vui mừng khi hai nước Việt Nam Hoa Kỳ vừa nâng cấp quan hệ song phương.
Lên đối tác chiến lược toàn diện, đánh giá cao tiềm năng phát triển.
Của ngành hàng không dân dụng tại Việt Nam.
Giám đốc Đông Nam Á của tập đoàn Boeing mong muốn được tiếp tục tăng cường.
Hợp tác với chính phủ Việt Nam trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định cùng với sự phát triển quan hệ chính trị, an ninh quốc phòng.
Thì hợp tác kinh tế thương mại đầu tư đã và đang đạt kết quả đáng ghi nhận.
Trở thành trọng tâm, nền tảng, động lực phát triển cho quan hệ chung Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong đó, chính phủ Việt Nam luôn nhất quán tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp nước ngoài.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Trong đó có Boeing đẩy mạnh đầu tư phát triển kinh tế tại Việt Nam.
Để tăng cường và thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tập đoàn Boeing tiếp tục đồng hành hỗ trợ Việt Nam.
Phát triển ngành hàng không, công nghiệp hàng không với tầm nhìn dài hạn.
Chiến lược trên tinh thần đôi bên cùng có lợi.
Cung cấp hỗ trợ thực chất hiệu quả cho các công ty hàng không Việt Nam.
Trong việc nâng cao đội ngũ tàu bay, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng.
Hỗ trợ phát triển các công ty sản xuất linh kiện phụ kiện cho máy bay.
Để từng bước đưa doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi cung ứng kỹ thuật hàng không.
Cho Boeing và ngành hàng không quốc tế.
Riêng việc hợp tác với Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Boeing hỗ trợ.
Các nghiên cứu đánh giá về các loại máy bay phù hợp về công năng, hỗ trợ đào tạo.
Quản lý phi công, kỹ sư, nhân viên kỹ thuật cho Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, phòng chống khủng bố.
Và công tác cứu hộ cứu nạn của Bộ Công an Việt Nam.